Vaccine và sinh phẩm số 1 và Biotech, Bộ Y tế cho hay, công ty đã bước đầu thành công trong việc nghiên cứu dự tuyển vaccine và tiêm thử nghiệm trên chuột 2 tuần qua.
Và dự kiến trong tuần tới, các mẫu máu trên chuột thí nghiệm sẽ được chuyển đến Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Để đánh giá về khả năng sinh miễn dịch hay được gọi là kháng thể chống lại virus SARS-CoV-2.
Và sau giai đoạn này thì vaccine phòng COVID-19 sẽ tiếp tục được nghiên cứu để xây dựng quy trình sản xuất.
Và tiêm thử nghiệm trên động vật nhằm đánh giá thêm về tính an toàn cũng như tính sinh miễn dịch của dự tuyển vaccine này.
Vâng, thưa quý vị thân mến, thời gian qua cùng chung sức với các cấp các ngành thực hiện quyết liệt các biện pháp phòng ngừa dịch bệnh COVID-19.
Lực lượng công an còn chủ động tấn công, chấn áp mạnh các loại tội phạm, đảm bảo sự bình yên trên địa bàn.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận tại địa bàn tỉnh Bình Định.
Vào lúc 17 h ngày 28 tháng 4 năm 2020, trên đường Cần Vương thuộc phường Nguyễn Văn Cừ, thành phố Quy Nhơn.
Trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bình Định đã đấu tranh làm rõ vụ án.
Mua bán trái phép chất ma túy.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Trần Thị Hồng Quyên, 25 tuổi, trú tại phường Quang Trung, thành phố Quy Nhơn.
Nguyễn Hữu Thanh, 36 tuổi và Nguyễn Thế Võ, 32 tuổi, cùng chú tại thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ tổng cộng 62 viên thuốc lắc và hai gói ni lông.
chứa chất bột màu trắng nghi là ma túy.
Trước đó, trong lúc kiểm tra hành chính nhằm phòng ngừa dịch COVID-19.
Lực lượng phòng chống ma túy công an thành phố Quy Nhơn đã phát hiện 9 đối tượng đang tụ tập sử dụng ma túy.
Tại một nhà nghỉ trên địa bàn phường Nguyễn Văn Cử, thành phố Quy Nhơn.
Cũng trong lúc kiểm tra hành chính nhằm phòng ngừa dịch bệnh COVID-19, Công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Đã làm rõ bắt giữ hai đối tượng là Đoàn Văn Bách sinh năm 1991.
Và Ngô Văn Tùng sinh năm 1996, cùng ở huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Vì hành vi cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự.
Qua đấu tranh, cơ quan điều tra công an Quy Nhơn xác định đây là đường dây có tổ chức cho vay nặng lãi.
Tại thành phố Quy Nhơn với lãi suất từ 23 đến 30% một tháng, tức là 280% một năm cho đến 360% một năm.
Đến thời điểm bị bắt, các đối tượng đã cho gần 30 người vay với số tiền 563 triệu đồng.
Thu lợi bất chính.
Trên 110 triệu đồng.
Việc kết hợp chặt chẽ giữa việc tuyên truyền vận động nhân dân phòng ngừa dịch bệnh covid 19.
Với việc bám sát cơ sở, nắm tình hình về an ninh trật tự để chủ động có biện pháp xử lý kịp thời.
Đã giúp lực lượng công an xử lý hàng chục vụ việc, bắt giữ nhiều đối tượng hình sự, nhất là trộm cắp.
Nhiều vụ việc đã được làm rõ, thu hồi tài sản có giá trị trả lại cho người dân.
Công an cũng đã ngày đêm là cũng phải nói là bám sát địa bàn theo tinh thần.
Chỉ đạo của chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ, văn bản của Ủy ban nhân dân tỉnh cũng như Ủy ban thành phố.
Cảnh sát khu vực là cũng đã nắm tình hình trong khu dân cư, từng đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng đối tượng.
Để nắm bắt được cái tình hình của các cái đối tượng mà đang lưu trú hoặc là ở các địa phương khác về địa phương.
Thời gian tới, song hành với việc tiếp tục tham gia phòng ngừa nguy cơ dịch bệnh.
Lực lượng công an toàn tỉnh Bình Định sẽ tiếp tục tăng cường hơn nữa các biện pháp phòng chống tội phạm.
Tệ nạn xã hội, đảm bảo sự bình yên trên địa bàn.
Do làm ăn thua lỗ, một phụ nữ ở huyện Phú Quốc của tỉnh Kiên Giang đã thuê người làm giả 12 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
để mang đi cầm cố, chiếm đoạt gần 3 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang đã khởi tố, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Trần Thị Oanh, sinh năm 1982, trú tại huyện Phú Quốc về hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Tháng 3 năm ngoái, Oanh lên internet để tìm kiếm dịch vụ làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Mỗi giấy tờ giả có giá 13 triệu đồng.
Oanh tìm kiếm thông tin thửa đất được giao bán trên trang của các công ty mua bán bất động sản ở Phú Quốc.
Để lấy thông tin về lô đất, diện tích đất rồi cung cấp cho phía làm giấy tờ giả.
Khi nhận được giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả, Oanh đem đến các tiệm cầm đồ ở thị trấn Dương Đông.
Để cầm cố mỗi giấy tờ.
Với số tiền từ 200 cho đến 250 triệu đồng.
Trong vai hành khách mua hàng rồi lợi dụng sự sơ hở của chủ nhân, nhanh tay cướp giật tài sản.
Lê Thị Lan sinh năm 1999 ở thôn Hồng Sơn, xã Thanh Sơn, huyện Kim Bảng của tỉnh Hà Nam.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên bắt giữ kịp thời.
Vào ngày 12 tháng 4 năm 2020.
Trần Hợp Hiếu và Nguyễn Nhật Yên cùng sinh năm 2005 ở thôn Dung, xã Hưng Đạo, huyện Tiên Lữ.
Có đăng tin bán hai chiếc điện thoại smartphone lên Facebook.
Vào khoảng 13 h 20 phút ngày 15 tháng 4, một người phụ nữ hẹn gặp Hiếu và Yên.
Tại cổng ubnd xã Hưng Đạo, huyện Tiên Lữ để mua điện thoại.
Trong lúc Hiếu và Yên sơ hở, lợi dụng thời điểm buổi trưa vắng người qua lại.
Đối tượng này đã giật hai chiếc điện thoại và lên xe bỏ chạy.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, xét thấy vụ cướp giật tài sản này xảy ra với phương thức thủ đoạn mới.
Đối tượng hoạt động chuyên nghiệp.
Vào ngày 24 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tiên Lữ đã lập chuyên án.
Truy xét và đã nhanh chóng xác định Lan là thủ phạm gây ra vụ cướp giật tài sản trên.
Một vụ mua bán người có tính chất phức tạp và rất nghiêm trọng với sự tham gia của nhiều đối tượng.
Ở địa phương khác cùng với sự móc nối câu kết nước ngoài vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cao Bằng phối hợp với công an huyện Bảo Lâm điều tra.
vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh cao bằng phối hợp với công an huyện bảo lâm điều tra làm rõ
Cô gái dân tộc Mông để đưa sang Trung Quốc bán.
Thông qua điện thoại và mạng xã hội Zalo.
Ly My Xính đã làm quen được với thiếu nữ sinh năm 2000, trú tại thị trấn Bắc Màu, huyện Bảo Lâm.
Sau đó, ba đối tượng trên đã lừa thiếu nữ này sang Trung Quốc để bán cho một người đàn ông Trung Quốc.
Sau khi bị phát hiện lừa bán, nạn nhân đã bỏ trốn và được công an Trung Quốc đưa ra biên giới để về Việt Nam.
Từ đơn tố cáo của nạn nhân, công an huyện Bảo Lâm đã làm rõ hành vi phạm tội của các đối tượng và lần lượt bắt giữ.
Trong đó, đối tượng Vàng Mí Co bị công an huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang bắt giữ khi đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại tỉnh Tây Ninh, Công an huyện Tân Biên đã tạm giữ hình sự 11 đối tượng để điều tra xử lý về hành vi đánh bạc.
Vào lúc 11 h ngày 1 tháng 5, Công an huyện Tân Biên bắt quả tang 12 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại vườn cao su sau nhà của Lê Thị Kim Cang thuộc ấp Gò Cát, xã Tân.